Sở Nội vụ tp Hà Nội đã chỉ đạo niêm yết công khai danh sách giáo viên hợp đồng được xét đặc cách từ ngày 28 tháng 12 năm 2019 đến ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Theo danh sách công khai, huyện Ứng Hòa có 98 giáo viên hợp đồng đang giảng dạy tại các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn huyện được xét đặc cách.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cũng đã ra thông báo nhận quyết định tuyển dụng viên chức giáo dục năm 2015.
Theo đó có 573 giáo viên trúng tuyển. Ngày tuyển dụng tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân huyện này chưa có thông báo về việc tuyển dụng đặc cách với 256 giáo viên hợp đồng đủ điều kiện xét tuyển đặc cách.
Trong đó có khoảng 60 người đã nằm trong danh sách trúng tuyển kỳ thi tuyển dụng viên chức năm 2015.